Trung ương Đảng, Ban Bí thư đã họp dưới sự chủ trì của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Để xem xét thi hành kỷ luật bà Hồ Thị Kim Thoa, nguyên Ủy viên Ban Cán sự Đảng.
Nguyên Thứ trưởng Bộ Công Thương.
Ban Bí thư nhận thấy trong thời gian giữ cương vị Ủy viên Ban Cán sự Đảng.
Thứ trưởng Bộ Công Thương giai đoạn 2010-2017, bà Hồ Thị Kim Thoa đã có những vi phạm.
Khuyết điểm trong vụ án, vi phạm các quy định về quản lý đất đai.
Và vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Đã được cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Và có kết luận điều tra đề nghị truy tố.
Sau khi có quyết định nghỉ hưu, bà Hồ Thị Kim Thoa bỏ sinh hoạt đảng.
Và đã xuất cảnh ra nước ngoài.
Vi phạm của bà Hồ Thị Kim Thoa là rất nghiêm trọng, gây hậu quả nghiêm trọng.
Ảnh hưởng xấu đến uy tín của tổ chức Đảng, của Bộ Công Thương.
Căn cứ quy định số 102 của Bộ Chính trị về xử lý kỷ luật đảng viên vi phạm.
Ban Bí thư quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức khai trừ ra khỏi Đảng.
Đối với bà Hồ Thị Kim Thoa.
Chuyển sang một thông tin khác, hôm nay Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì.
Phiên họp chính phủ thường kỳ tháng 11 đánh giá tình hình kinh tế xã hội tháng 11.
Và 11 tháng năm 2020, đồng thời thống nhất những vấn đề cấp bách cần làm ngay.
Trong tháng cuối năm 2020, phấn đấu hoàn thành cao nhất kế hoạch phát triển.
Kinh tế xã hội năm 2020 và cả nhiệm kỳ.
Phát biểu tại phiên họp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá tháng 11 diễn ra nhiều sự kiện.
Quan trọng của đất nước mà trong đó chính phủ đóng vai trò quan trọng.
Quốc hội kết thúc kỳ họp thứ 10 khóa 14 đã thông qua nhiều luật, ban hành nghị quyết.
và xem xét quyết định các vấn đề quan trọng về kinh tế xã hội, tài chính ngân sách.
Nhà nước, chương trình mục tiêu quốc gia, đồng thời phê chuẩn ba bộ trưởng, trưởng ngành.
Thành viên Chính phủ. Thủ tướng ghi nhận và đánh giá cao công tác chuẩn bị của các bộ.
Ngành, hoạt động trả lời chất vấn tích cực của các thành viên chính phủ tại kỳ họp thứ 10 của.
Quốc hội khóa 14 vừa qua. Thủ tướng cũng nhắc đến thành công của hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 37.
và các hội nghị cấp cao liên quan, trong đó có vai trò quan trọng của công tác chuẩn bị của nước.
Chủ nhà Việt Nam, đặc biệt là Bộ Ngoại giao. Thủ tướng cũng nhấn mạnh đến những nỗ lực của Việt Nam.
Đặc biệt là Bộ Công Thương trong việc thúc đẩy ký kết hiệp định RCEP với sự tham gia của 10 nước.
Asean và năm nước đối tác. Bên cạnh đó, trong công tác kết nối khu vực, phòng chống dịch COVID-19.
Việt Nam cũng đã có nhiều hoạt động hỗ trợ, sáng kiến kết nối được các thành viên ASEAN ủng hộ.
Và đánh giá cao. Về tình hình trong nước, Thủ tướng cũng nêu rõ, Chính phủ, lãnh đạo Chính phủ đã.
Chỉ đạo trực tiếp xử lý, giải quyết việc khắc phục hậu quả thiên tai lũ lụt, xử lý kịp thời các.
Tình huống khẩn cấp, Chính phủ đã cấp gần 16.000 tấn gạo và 1.300 tỷ đồng để phục vụ công tác.
Khắc phục hậu quả thiên tai. Cùng với đó là nguồn lực đến từ lòng hảo tâm của đồng bào.
Nhân dân cả nước trước hậu quả đặc biệt nghiêm trọng mà các cơn bão liên tục đổ dồn vào miền.
Trung thời gian qua. Về sự việc phát sinh ca lây nhiễm trong cộng đồng tại thành phố Hồ Chí Minh.
Gần đây, Thủ tướng nhấn mạnh đến yêu cầu nhanh chóng khoanh vùng cách ly, cùng với đó là kiểm.
Điểm làm rõ nguyên nhân và tổ chức xử lý nghiêm khắc những cá nhân vi phạm quy định về cách ly y.
Tế trong phòng chống dịch COVID-19. Qua sự việc này, Thủ tướng cũng yêu cầu các địa phương trên.
Cả nước cần nâng cao tinh thần cảnh giác, khắc phục tư tưởng chủ quan, lơ là trong nhiệm vụ phòng.
Chống covid mười chín và cho biết thời gian tới, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống covid 19 sẽ có.
Các đoàn kiểm tra đột xuất việc thực thi công tác phòng chống dịch tại các địa phương. Thủ tướng.
Cũng đề cập đến yêu cầu bảo đảm tổ chức thành công, an toàn, đặc biệt là công tác phòng chống.
Dịch covid 19 đối với nhiều sự kiện lớn sẽ diễn ra trong tháng 12. Nhận định tình hình kinh tế.
Xã hội tháng 11 và 11 tháng năm 2020, Thủ tướng nhấn mạnh đến nhiệm vụ hàng đầu là tiếp tục tháo.
Gỡ khó khăn cho hoạt động sản xuất kinh doanh của doanh nghiệp.
Chiều nay, Văn phòng Chính phủ đã tổ chức họp báo Chính phủ thường kỳ để giải đáp các vấn đề.
Nổi cộm trong tháng. Cuộc họp diễn ra ngay sau khi phiên họp chính phủ thường kỳ do Thủ tướng.
Chính phủ chủ trì kết thúc.
Liên quan đến việc lây nhiễm tại khu cách ly của Vietnam Airlines, đại diện Bộ Giao thông Vận tải.
Cho biết trách nhiệm chính là của cá nhân người bị lây nhiễm không tuân thủ các quy định về cách ly.
Bên cạnh đó, trách nhiệm là của địa phương.
Thì đã có cái hành động ban đầu, đó là đình chỉ đồng chí quản lý trực tiếp để mà có cái kiểm điểm. Thế còn kiểm điểm kết quả nào thì sẽ có cái báo cáo cụ thể và sẽ công khai với lại công luận về cái phần này.
Nhưng quan điểm chúng tôi là phải đánh giá đây là một cái rất nghiêm trọng.
Và nó tác động đến cái cộng đồng và tác động đến cái phòng chống dịch mà như cái thành quả.
Mà đồng chí chủ nhiệm đã nêu 90 ngày, trên 90 ngày chúng ta cũng có, ta lại có cái trường hợp này.
Trên tinh thần là sẽ khẩn trương, thần tốc điều tra truy vết, cách ly tất cả các đối tượng F1, F2 và không để.
Lây nhiễm sang cái chu kỳ thứ ba.
Liên quan tới việc người dân rót tiền tỷ vào đầu tư Liberforex.
Đại diện Ngân hàng Nhà nước Việt Nam cho biết, pháp luật đã quy định rất rõ.
Chỉ các tổ chức tín dụng và các tổ chức khác được Ngân hàng Nhà nước cho phép.
Mới được kinh doanh giao dịch ngoại hối.
Như vậy, khi không được cho phép thì tổ chức này là lừa đảo, người dân không nên tin vào.
Theo các quy định hiện hành của pháp luật hiện nay thì chỉ có các tổ chức tín dụng được phép kinh doanh ngoại hối.
Mới được phép gọi là mua bán.
Và cung ứng những cái dịch vụ mua bán ngoại tệ.
Và thực hiện những cái dịch vụ phái sinh trên thị trường trong nước và trên thị trường quốc tế.
Thế còn các tổ chức, các cá nhân thì thực hiện giao dịch mua bán những cái ngoại tệ.
Cũng như những giao dịch phái sinh đó tại các tổ chức tín dụng được phép.
Thế còn lại tất cả những cái và cũng chưa cấp phép cho bất cứ một cái sàn giao dịch forex nào cả.
Thế cho nên tất cả những cái sàn giao dịch Forex hiện nay đang hoạt động.
Là không đảm bảo những đúng theo quy định của pháp luật.
Chúng tôi khẳng định là đến giờ phút này.
Là Bộ Công Thương là chưa cấp giấy đăng ký chứng nhận đăng ký hoạt động bán hàng đa cấp.
Cho bất cứ một đơn vị nào với cái tên như là Liber hoặc là Liber Forex.
Và đây thì có thể khẳng định đây là một hoạt động của Forex.
Là có dấu hiệu của hoạt động kinh doanh theo phương thức đa cấp.
Chứ không phải là kinh doanh đa cấp.
Vì theo cái nghị định số 40 ấy, ngày 12 tháng 3 năm 2018 của Chính phủ.
Về quản lý hoạt động kinh doanh theo phương thức đa cấp.
Thì hoạt động kinh doanh theo phương thức đa cấp chỉ được thực hiện đối với hàng hóa.
Về việc có 21 dự án điện mặt trời được cấp phép bổ sung vừa qua.
Đại diện Bộ Công Thương cho biết, đây là hình thức đang được khuyến khích.
Theo đúng đường lối của Đảng, Nhà nước.
Hiện nhiều doanh nghiệp mong muốn tham gia và 21 dự án này đã hoàn thành thẩm định.
Trước ngày 1 tháng 1 năm 2019, được Thủ tướng Chính phủ thống nhất chủ trương bổ sung quy hoạch. Chuyển sang các thông tin đáng.
Có Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh.
Nguyên Chủ tịch nước Trần Đức Lương, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Văn An.
Các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Tham dự về phía Lào có đại sứ đặc mệnh toàn quyền nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Tại Việt Nam, Sẻng Phết Hùng Buôn Nhông cùng cán bộ nhân viên đại sứ quán.
Và lưu học sinh Lào đang học tập tại Việt Nam.
Trong diễn văn tại lễ kỷ niệm, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân điểm lại.
Và nhiệt liệt chúc mừng những thành tựu to lớn toàn diện của nhân dân các dân tộc Lào.
Trong 45 năm qua, đưa đất nước Lào vượt qua mọi khó khăn thách thức, phát triển bền vững.
Đời sống nhân dân ngày càng được cải thiện, vị thế quốc tế của Lào ngày càng được nâng cao.
Chủ tịch Quốc hội khẳng định những thành tựu của Đảng và nhân dân Lào hôm nay.
Là công lao và đóng góp to lớn của Chủ tịch Cay Sòn Phong Vi Hản.
Vị lãnh tụ kính yêu của Đảng, Nhà nước và nhân dân Lào.
Và người bạn lớn thân thiết thủy chung của Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhấn mạnh.
Trong thời gian qua, hai nước Việt Nam, Lào đã không ngừng nỗ lực củng cố.
Tăng cường quan hệ hợp tác trên tất cả các lĩnh vực chính trị, đối ngoại, an ninh, quốc phòng.
Kinh tế, giáo dục, khoa học kỹ thuật, văn hóa, giao lưu nhân dân.
Đạt được nhiều kết quả nổi bật, góp phần quan trọng vào công cuộc bảo vệ chủ quyền lãnh thổ.
Phát triển kinh tế xã hội và nâng cao vị thế quốc tế của mỗi nước.
Chủ tịch Quốc hội khẳng định Đảng, Nhà nước, Quốc hội, Chính phủ và nhân dân Việt Nam.
Luôn trân trọng và dành ưu tiên cao nhất cho mối quan hệ hữu nghị vĩ đại.
đoàn kết đặc biệt và hợp tác toàn diện giữa Việt Nam và Lào.
Nhấn mạnh, bất chấp những biến động của tình hình thế giới và khu vực.
Tình cảm thủy chung son sắt giữa hai đất nước, hai dân tộc Việt Nam, Lào không bao giờ thay đổi.
Và luôn được khắc sâu trong trái tim mọi tầng lớp nhân dân hai nước.
Hôm nay ngày 2 tháng 12, nhân dịp kỷ niệm 60 năm thiết lập quan hệ ngoại giao.
Giữa hai nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam và Cộng hòa Cuba.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã có điện mừng gửi đồng chí Raúl Castro Ruz.
Bí thư thứ nhất Ban chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Cuba và đồng chí Miguel Díaz Canel.
Chủ tịch nước Cộng hòa Cuba. Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã có điện mừng gửi.
Thủ tướng Cuba Manuel Marrero Cruz, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã có điện mừng gửi.
Chủ tịch Quốc hội Cuba Esteban Lazo Hernandez. Cùng ngày, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh.
Đã gửi điện mừng tới đồng chí Bruno Rodriguez Parrilla, Bộ trưởng Ngoại giao Cộng hòa Cuba.
Xin được chuyển sang một thông tin khác. Chiều nay tại nhà Quốc hội.
Đại diện Quốc hội Việt Nam và Nghị viện châu Âu đã có cuộc họp trực tuyến.
Về tình hình triển khai Hiệp định Thương mại Tự do giữa Việt Nam và Liên minh châu Âu EVFTA.
Hai bên đã trao đổi thông tin về tình hình triển khai hiệp định EVFTA.
Kết quả đạt được và tiến độ triển khai những cam kết trong hiệp định.
Kể từ khi hiệp định chính thức có hiệu lực.
Chính phủ Việt Nam đã ban hành kế hoạch tổng thể thực thi EVFTA.
Từng bộ ngành địa phương cũng ban hành kế hoạch triển khai cụ thể.
Việt Nam đang tích cực phối hợp cùng với EU.
Xúc tiến việc thành lập các thiết chế để thúc đẩy việc thực thi hiệp định.
Với những nỗ lực kể từ khi hiệp định EVFTA có hiệu lực.
Từ ngày 1 tháng 8 năm 2020, Việt Nam xuất khẩu sang thị trường EU đạt 7,3 tỷ đô la Mỹ.
Nhập khẩu đạt khoảng 3,7 tỷ đô la Mỹ.
Hai bên cho rằng cần tăng cường hợp tác đồng hành để thúc đẩy thực thi hiệp định hiệu quả.
Đặc biệt trong bối cảnh đại dịch COVID-19 tác động nghiêm trọng tới nền kinh tế khu vực và toàn cầu.
Chiều nay tại Hà Nội.
Cục Đối ngoại Bộ Quốc phòng, cơ quan thường trực Ban chỉ đạo Bộ Quốc phòng về ASEAN 2020.
Đã chủ trì buổi làm việc với tùy viên quốc phòng của các nước ASEAN.
Tùy viên quốc phòng, đại diện các nước Nga, Trung Quốc, Hoa Kỳ, Hàn Quốc, Nhật Bản, Australia.
New Zealand, Ấn Độ và các nước khách mời tại Việt Nam để thông tin về công tác tổ chức.
Hội nghị Bộ trưởng Quốc phòng các nước ASEAN ADMM lần thứ 14.
Hội nghị Bộ trưởng Quốc phòng các nước ASEAN mở rộng ADMM cộng lần thứ 7 và các hoạt động liên quan.
Hội nghị ADMM lần thứ 14 và hội nghị ADMM cộng lần thứ 7 sẽ được tổ chức theo hình thức trực tuyến.
Từ ngày chín đến ngày 10 tháng 12 sắp tới.
Đây là hai sự kiện quan trọng nhất trong các hoạt động Hội nghị quốc phòng quân sự của ASEAN.
Do Bộ Quốc phòng Việt Nam chủ trì tổ chức trong năm Chủ tịch ASEAN hai nghìn hai mươi.
Tại buổi làm việc, tùy viên quốc phòng và đại diện các nước đã nghe giới thiệu, trao đổi.
Về chương trình nghị sự, công tác lễ tân, công tác truyền thông và kỹ thuật và các hoạt động liên quan.
Các nội dung được trao đổi tại cuộc gặp.
Sẽ là cơ sở để các tùy viên quốc phòng báo cáo về nước.
Qua đó góp phần bảo đảm hội nghị ADMM lần thứ 14, hội nghị ADMM cộng lần thứ 7.
và các hoạt động liên quan đạt được chất lượng tối đa về mọi mặt.
Chiều nay, Thủ tướng Chính phủ vừa ban hành công điện về tăng cường thực hiện phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Để duy trì vững chắc thành quả phòng chống dịch, bảo vệ sức khỏe nhân dân.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các bộ, cơ quan ngang bộ, cơ quan thuộc chính phủ.
Ubnd tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương chỉ đạo thực hiện yêu cầu 5K trong phòng chống dịch bệnh.
Như khuyến cáo của Bộ Y tế, trước hết là việc đeo khẩu trang bắt buộc, khử khuẩn tại các khu vực cách ly.
Các khu dân cư tập trung, nơi công cộng như chợ, siêu thị, trường học, cơ sở sản xuất.
Bến xe, bến cảng, sân bay, ga tàu, trên các phương tiện giao thông công cộng.
Đặc biệt là tại các cơ sở khám chữa bệnh.
Đối với trường hợp lây nhiễm dịch bệnh COVID-19 tại tp hcm.
Ubnd tp Hcm chỉ đạo thực hiện nghiêm túc, mạnh mẽ, thần tốc.
Truy vết mọi đối tượng F1, F2 của các ca lây nhiễm mới phát hiện.
Với tinh thần cao nhất đạt kết quả tối đa, không để lây lan vòng ba.
Việc để xảy ra lây nhiễm là vụ việc vi phạm nghiêm trọng quy định về phòng chống dịch.
Thủ tướng yêu cầu Bộ Giao thông Vận tải, Ủy ban Quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp.
Chỉ đạo kiểm điểm, làm rõ trách nhiệm và xử lý nghiêm minh các tổ chức cá nhân liên quan.
Báo cáo kết quả lên Thủ tướng Chính phủ. Tiếp tục các chuyến bay chở nhà ngoại giao.
Chuyên gia, nhà đầu tư, lao động tay nghề cao và thân nhân nhập cảnh vào Việt Nam.
Và chở lao động Việt Nam đi làm việc tại nước ngoài, phục vụ việc thực hiện mục tiêu kép.
Phục hồi kinh tế. Các chuyến bay đến Việt Nam phải bảo đảm thực hiện nghiêm các biện pháp.
Phòng chống dịch theo quy định. Bộ Ngoại giao làm đầu mối xem xét, giải quyết việc người Việt Nam.
Ở nước ngoài về nước, chỉ cho phép các trường hợp thực sự cần thiết về nước.
Mọi trường hợp nhập cảnh đều phải cách ly tập trung tại các cơ sở cách ly do quân đội quản lý.
Và cơ sở cách ly dân sự đủ điều kiện do các địa phương quản lý, yêu cầu đúng quy trình.
Quy định thời gian cách ly. Tiếp tục dừng các hoạt động sự kiện có tập trung đông người.
Khi không cần thiết, trường hợp tổ chức thì phải thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch.
Như đeo khẩu trang, sát khuẩn. Trường hợp xảy ra lây nhiễm dịch bệnh trong cộng đồng.
Cần thực hiện giãn cách xã hội đối với các khu vực có nguy cơ cao và được khoanh vùng hợp lý.
Không áp dụng giãn cách xã hội tràn lan ở phạm vi rộng, ảnh hưởng xấu đến đời sống nhân dân.
Và hoạt động sản xuất kinh doanh.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp Hcm cho biết trong ngày hôm nay sẽ hoàn tất việc chuyển cách ly.
Tổ bay của Vietnam Airlines sang các khách sạn tại tp hcm được phép thực hiện cách ly phòng dịch.
Đến sáng ngày hai tháng mười hai, các khu cách ly dành riêng.
Cho tổ bay của Vietnam Airlines tại tp hcm đã tạm ngừng hoạt động.
Cơ quan chức năng sẽ hoàn tất việc chuyển cách ly tổ bay của Vietnam Airlines sang các khách sạn.
Tại tp Hcm được cấp phép thực hiện cách ly phòng dịch. Động thái này diễn ra sau khi xuất hiện.
Các ca lây nhiễm covid 19 trong khu cách ly của Vietnam Airlines và sau đó dẫn tới hệ lụy phát sinh.
Ca nhiễm trong cộng đồng. Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp Hcm, tính từ khi dịch COVID-19 xuất hiện.
Đến nay, trong công tác giám sát tổ bay của các chuyến bay quốc tế có lưu trú tại thành phố.
Cơ quan y tế đã lấy mẫu xét nghiệm 10.341 trường hợp, phát hiện 16 trường hợp dương tính với virus SARS-CoV-2.
Trong diễn biến mới nhất về dịch COVID-19 tại thành phố Hồ Chí Minh, qua điều tra dịch tễ của các ca mắc là.
Bệnh nhân số 1342 và bệnh nhân số 1347 cho thấy một số trường đại học trên địa bàn thành phố.
Có liên quan tới các bệnh nhân này. Hiện nhiều trường đại học đã tạm thời cho sinh viên nghỉ học.
Để phòng chống dịch.
Sáng ngày 2 tháng 12.
Khi đến trường, các sinh viên trường Đại học Công nghệ Tp Hcm ngỡ ngàng khi nhận thông báo nghỉ học.
Đại học Công nghệ Tp Hcm cho biết, theo thông báo của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố.
Bệnh nhân thứ 1342 là nam tiếp viên hàng không Vietnam Airlines vừa khai báo thêm trong thời gian cách ly.
Ngày 22 tháng 11, người này đã đi học tại trường. Nam tiếp viên là sinh viên hệ đào tạo từ xa.
ngành ngôn ngữ Anh của trường. Ngoài tham gia lớp học, bệnh nhân thứ 1342 còn luyện ngữ âm với giảng viên.
Hiện hai giảng viên và 25 sinh viên liên quan trực tiếp là F1 của bệnh nhân này đã được đưa đi cách ly tập trung.
Ngay khi nhận được cái thông tin thì nhà trường cũng đã thông báo cho sinh viên toàn trường được nghỉ.
Trong cái thời gian mà sinh viên nghỉ thì nhà trường cũng sẽ phối hợp với cơ quan y tế của quận để tiến hành.
Phun xịt khử trùng cũng như là chuẩn bị các cái thực hiện những khuyến cáo theo đúng cái quy định.
trước khi nhận được thông tin thì nhà trường cũng đã thông báo cho sinh viên toàn trường được nghỉ
trước mắt đại học công nghệ tp hcm cho toàn bộ hơn ba mươi sinh viên của trường nghỉ học từ ngày mùng hai cho đến ngày mùng sáu tháng mười hai
Trong khi đó, do có một sinh viên là học viên lớp tiếng Anh của bệnh nhân 1347 là giáo viên tiếng Anh.
Nên Đại học Tôn Đức Thắng đã tạm ngưng việc học tập trung tại cơ sở chính của trường ở quận 7.
Khoảng 23 sinh viên chuyển sang học trực tuyến.
Một số trường khác như Đại học Ngoại ngữ Tin học, Đại học Tài chính Marketing.
Đại học Sư phạm Tp Hcm, Đại học Khoa học Tự nhiên, Đại học Văn Lang.
Cũng đã cho tạm nghỉ học ở toàn bộ hoặc ở một số cơ sở, khoa lớp do có các trường hợp F1, F2 của các ca covid 19 mới đây.
Đến chiều ngày 2 tháng 12, ghi nhận có khoảng 100.000 sinh viên tại thành phố Hồ Chí Minh phải nghỉ học để phòng dịch.
Hôm nay trên các trang mạng xã hội chia sẻ thông tin xuất hiện một ca lây nhiễm trong cộng đồng tại quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Trước những thông tin sai lệch này, Bộ Y tế đã bác bỏ và thông tin thêm.
Đây chính là bệnh nhân số 1358, 25 tuổi, quốc tịch Ấn Độ.
Nhập cảnh tại sân bay Nội Bài vào ngày 28 tháng 11, được cách ly tại Hà Nội ngay sau khi nhập cảnh.
Tại một khách sạn dùng để cách ly ở quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Lấy mẫu vào ngày 1 tháng 12, kết quả xét nghiệm ngày 2 tháng 12 tại Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hà Nội dương tính với SARS-CoV-2.
Hiện bệnh nhân được cách ly điều trị tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở Đông Anh.
Chúng tôi xin được nhắc lại là khách sạn mà bệnh nhân lưu trú ở Hàng Bông là khách sạn chỉ dùng để cách ly, có thu phí chứ không phải là khách sạn thông thường.
Xin được chuyển sang một thông tin khác.
Hôm nay, đoàn kiểm tra của Sở Y tế Hà Nội, cơ quan thường trực Ban chỉ đạo công tác phòng chống dịch COVID-19 thành phố.
Đã tiến hành kiểm tra khu cách ly tập trung tại trụ sở đoàn tiếp viên phía Bắc của Tổng công ty Hàng không Việt Nam.
Qua kiểm tra, tại trụ sở của đoàn tiếp viên phía Bắc có quy mô 178 giường.
Hiện đang thực hiện cách ly cho 156 trường hợp.
Đoàn kiểm tra ghi nhận việc cách ly tại đây bảo đảm quy trình theo quy định.
Tuy nhiên, trước tình hình dịch COVID-19 diễn biến phức tạp, nhất là tại thành phố Hồ Chí Minh, đã ghi nhận ca lây nhiễm từ người cách ly.
Rút kinh nghiệm từ trường hợp này cho thấy công tác quản lý, tuân thủ cách ly phòng dịch là biện pháp vô cùng quan trọng để ngăn chặn dịch bệnh lây lan ra cộng đồng.
Do đó, Sở Y tế Hà Nội yêu cầu khu cách ly của đoàn tiếp viên phía Bắc cần ra soát lại quy trình cách ly và phân công rõ người, rõ việc, rõ trách nhiệm theo từng ngày.
Rác thải tại khu cách ly cần được vận chuyển theo quy trình, tăng cường kiểm tra, giám sát và xử lý nghiêm các trường hợp không tuân thủ quy trình cách ly.
đường sắt bắc nam đoạn qua khánh hòa
Chi nhánh vận tải đường sắt Nha Trang cho biết đường sắt Bắc Nam đoạn qua Khánh Hòa đã thông tuyến sau nỗ lực khắc.
Phục sự cố do mưa lũ, nước ngập. Tổng cộng ngành đường sắt đã trung chuyển hơn 1.200 khách để bảo đảm lịch trình.
Trước đó, rạng sáng ngày hôm qua mùng 1 tháng 12, nước ngập sâu trên các đoạn đường sắt thuộc hai khu vực Lương Sơn, Nha Trang và Nha Trang Cây Cầy thuộc huyện Cam Lâm.
Khiến khu vực này hiện bị phong tỏa, đường sắt Bắc Nam tạm thời bị gián đoạn. Ít giờ sau, đoạn Lương Sơn Nha Trang đã được thông tuyến.
Tuy nhiên, đến 14 giờ ngày 1 tháng 12, đoạn Nha Trang Cây Cầy nước vẫn đang ngập sâu, có đoạn ngập từ 28 đến 60 cm, khiến tàu hỏa không thể tiếp tục hành trình, đường sắt bị tê liệt.
Sau nhiều ngày nỗ lực tìm kiếm, vào sáng ngày hôm nay mùng 2 tháng 12, lực lượng chức năng huyện Lạc Dương đã tìm thấy nạn nhân còn lại trong vụ hai du khách bị nước cuốn trôi mất tích khi tham gia tour tại thôn Klong Klanh, xã Đại Trai.
Lực lượng tìm kiếm cứu nạn cứu hộ đã tìm thấy nạn nhân là.
Chị Nguyễn Thị Hà My, 31 tuổi, trú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Trước đó vào chiều ngày 1 tháng 12, nạn nhân đầu tiên Lê Thị Quỳnh Trang cũng đã được tìm thấy.
Liên quan đến vụ việc, Tổng cục Du lịch đã có công văn gửi Sở Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh đề nghị phối hợp với các cơ quan liên quan kiểm tra xác minh thông tin về công ty tổ chức tour liên quan đến vụ du khách bị lũ cuốn tại huyện Lạc Dương, tỉnh Lâm Đồng.
Đồng thời có biện pháp xử lý nghiêm theo quy định, sớm báo cáo tình hình và kết quả xử lý về Tổng cục Du lịch.
Thưa quý vị, theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, trong tháng 12, tần suất không khí lạnh gia tăng với khoảng 5 đến 7 đợt, gây giảm nhiệt độ và có thể xảy ra các đợt rét ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Rét đậm có khả năng xuất hiện trong nửa cuối tháng, tập trung ở vùng núi và trung du, đề phòng băng giá và sương muối.
Nhiệt độ các tỉnh Đông Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ thấp hơn giá trị trung bình nhiều năm từ 0,5 đến 1 độ C.
Tổng lượng mưa khu vực Trung Nam Trung Bộ, Tây Nguyên và Nam Bộ cao hơn trung bình nhiều năm khoảng 10 đến 30.
Còn các tỉnh Bắc Bộ, Bắc Trung Bộ phổ biến ít mưa, tổng lượng mưa hụt khoảng 30.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu Công an tp Hà Nội đã phát hiện và thu giữ hàng trăm chiếc iPhone lậu trị giá 8 tỷ đồng.
Được vận chuyển qua đường hàng không trên chuyến bay VN 218.
Từ sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất, tp Hcm đến sân bay quốc tế Nội Bài, thành phố Hà Nội.
Lô hàng theo vận đơn số 49490103 của công ty cổ phần chuyển phát nhanh Vietstar được lưu trữ tại kho hàng hóa nội địa.
Thuộc công ty cổ phần dịch vụ hàng hóa Nội Bài, xã Phú Minh, huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội.
Mặc dù kê khai là quần áo, nhưng qua quá trình kiểm tra, bên trong ba kiện hàng được cuốn băng dính.
Chủ yếu chứa điện thoại di động và các linh kiện điện tử do nước ngoài sản xuất.
Không có hóa đơn chứng tử chứng minh nguồn gốc.
Lô hàng gồm 564 chiếc điện thoại iPhone 8 Plus đã qua sử dụng, 100 chiếc iPhone XS Max đã qua sử dụng.
Chiếc iPhone 11 đã qua sử dụng, hơn 100 chiếc linh kiện điện tử mới còn nguyên hộp.
Ước tính trị giá khoảng 8 tỷ đồng. Hiện vụ việc đang tiếp tục được điều tra làm rõ.
Chiều nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk đã khởi tố bị can bắt tạm giam ông Nguyễn Hồng Mạnh.
Nguyên giám đốc công ty lâm nghiệp Ea Ca, huyện Ea Ca, tỉnh Đắk Lắk để điều tra về hành vi thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Ông Mạnh bị khởi tố do để rừng bị tàn phá, đất rừng bị lấn chiếm trong thời gian dài.
Nhưng không có biện pháp quản lý, bảo vệ hiệu quả. Các quyết định đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đắk Lắk phê chuẩn.
Cùng ngày, cơ quan cảnh sát điều tra đã tiến hành khám xét nơi ở của ông Mạnh.
Như vậy, ông Nguyễn Hồng Mạnh là lãnh đạo một công ty lâm nghiệp nhà nước đầu tiên trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk bị khởi tố vì để mất rừng.
Theo dõi những tin tức quốc tế qua phần trình bày của biên tập viên Anh Thư. Xin cảm ơn biên tập viên Khánh Thư. Xin kính chào và cảm ơn quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin GMT+7. Những thông tin quốc tế đáng chú ý sẽ có ngay sau đây. Ông Joe Biden không dỡ bỏ lệnh áp thuế với hàng hóa Trung Quốc. Nhật Bản thông qua luật phân phát miễn phí vaccine phòng COVID-19. Trong một cuộc phỏng vấn với tờ New York Times, ông Joe Biden tiết lộ không có kế hoạch dỡ bỏ lệnh áp thuế 25%
Theo thỏa thuận giai đoạn 1, Trung Quốc đồng ý tăng mua các sản phẩm và dịch vụ của Mỹ ít nhất 200 tỷ đô la Mỹ trong năm 2020 và hai nghìn.
Ông Joe Biden khẳng định Mỹ sẽ duy trì mức thuế 25% hiện đang áp dụng đối với hàng hóa công nghiệp và linh kiện nhập khẩu từ Trung Quốc.
Trị giá 250 tỷ đô la Mỹ. Trung Quốc hiện cũng đang áp mức thuế tương tự đối với hàng hóa trị giá 100 tỷ đô la Mỹ nhập khẩu từ Mỹ.
Theo New York Times, đội ngũ của ông Joe Biden sẽ theo đuổi giải quyết các vấn đề liên quan đến sở hữu trí tuệ, bán phá giá, trợ cấp cho các doanh nghiệp và việc các công ty Mỹ bị ép buộc chuyển giao công nghệ cho các đối tác Trung Quốc.
Ngày hôm nay mùng 2 tháng 12, Bộ trưởng Bộ Dân sự Palestine đưa ra thông báo trên Twitter cho biết Israel.
Đã chuyển cho chính quyền Palestine số tiền thu thuế tương đương hơn 1 tỷ đô la Mỹ sau khi hai bên nối lại hợp tác.
Bộ trưởng Bộ Dân sự Palestine cho biết Israel đã chuyển tất cả số tiền thuế thu được, tổng cộng khoảng 1 tỷ đô la Mỹ, vào tài khoản của chính quyền Palestine sau khi hồi tuần trước Palestine thông báo đã đạt thỏa thuận tiếp tục hợp tác với Israel.
Theo các thỏa thuận từ những năm 1990, Israel sẽ đại diện cho chính quyền Palestine thu thuế và chuyển số tiền thu được cho Palestine hàng tháng.
Tuy nhiên, từ tháng 6 vừa qua, phía Palestine từ chối nhận số tiền này để phản đối kế hoạch của Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu sát nhập các khu vực thuộc bờ Tây bị chiếm đóng.
Phía Israel hiện đã đình chỉ kế hoạch này.
Trước đó, Palestine cũng đã nhiều lần từ chối nhận tiền thuế để phản đối việc Israel trích lại một khoản từ số tiền này.
Nhật Bản thông qua luật phân phát miễn thị phí vaccine phòng COVID-19.
Hay thông tin về việc hơn 70.000 người sẽ triển khai cách ly tại nhà ở Hàn Quốc sẽ là những thông tin đáng chú ý có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Theo hãng tin Kyodo, Hạ viện Nhật Bản ngày hôm nay mùng 2 tháng 12 đã thông qua dự luật cung cấp vaccine COVID-19 miễn phí cho người dân.
Dự luật cho phép chính phủ bồi thường thiệt hại cho các công ty tư nhân nếu có bất kỳ vấn đề sức khỏe nào phát sinh từ việc tiêm chủng.
Hiện Nhật Bản đã ký hợp đồng với tập đoàn dược phẩm Moderna.
Cũng như đạt được các thỏa thuận cơ bản với hai hãng dược phẩm AstraZeneca và Pfizer trong việc cung cấp vaccine COVID-19 đủ để tiêm phòng cho 145 triệu người dân Nhật Bản.
Tuy nhiên, vẫn chưa rõ người nước ngoài sinh sống tại Nhật Bản có đủ điều kiện để được tiêm chủng miễn phí hay không.
Trong ngày hôm nay mùng 2 tháng 12, Thủ tướng Hàn Quốc Chung Sye Kyung cho biết số lượng người phải cách ly tại nhà ở Hàn Quốc do dịch COVID-19 đã tăng kỷ lục.
Với hơn 70.000 dân. Thủ tướng Hàn Quốc nhấn mạnh cuối tuần tới sẽ là thời điểm quan trọng để xác định xem liệu các ca mắc COVID-19 mới tiếp tục tăng hay giảm.
Ông yêu cầu người dân nước này tuân thủ nghiêm ngặt hơn các quy định giãn cách xã hội.
Thủ tướng Hàn Quốc chúc các thí sinh tham dự kỳ thi đại học vào ngày 3 tháng 12 may mắn và yêu cầu giới chức ngành giáo dục nỗ lực hết sức để đảm bảo sự an toàn cho các thí sinh dự thi.
các thí sinh đã đảm bảo sự an toàn cho các thí sinh dự thi
CNN, một em bé mang tên Molly Gibson ở Tennessee, Mỹ đã ra đời thành công từ phôi thai đông lạnh năm 1992.
Sự ra đời của bé Molly được cho là thiết lập một kỷ lục thế giới mới về phôi thai đông lạnh lâu nhất được sinh ra.
Phôi thai được đông lạnh từ tháng 10 năm 1992 đã được giao cho cặp vợ chồng Tina và Ben Gibson ở tiểu bang Tennessee, Mỹ vào tháng 2 năm 2000.
Người vợ Tina tiếp nhận phôi cuối cùng đã hạ sinh em bé nặng 4,5 kg.
Vào cuối tháng 10 năm 2020, sau gần 27 năm khi phôi thai được trữ đông lạnh, trước khi cô bé chào đời, hai vợ chồng Tina và Ben Gibson đã phải vật lộn với chứng vô sinh.
Cặp đôi từng có ý định nhận con nuôi theo cách truyền thống, nhưng sau khi cha mẹ họ gợi ý về phương án nhận phôi, cuộc đời của họ đã thay đổi theo những cách không ngờ tới.
Thưa quý vị, thời gian qua, những thông tin đáng mừng trong tiến trình điều chế vaccine ngừa COVID-19 đã cho thấy triển vọng về việc hàng triệu người.
Được tiêm vaccine ngừa COVID-19 trong vài tuần tới.
Tuy nhiên, vấn đề cấp bách đặt ra hiện nay đó là làm thế nào để phân phối vaccine một cách an toàn và hiệu quả nhất, từ khâu bảo quản, vận chuyển cho tới việc triển khai tiêm đại trà.
Đây là những chiếc thùng và container chuyên dụng sẽ được dùng để bảo quản vaccine ngừa COVID-19 do hãng Pfizer của Mỹ và đối tác BioNTech của Đức bào chế.
Chúng sẽ được vận chuyển đi khắp nước Mỹ, Liên minh châu Âu và thậm chí là khắp thế giới.
Vaccine ngừa COVID-19 của Pfizer và BioNTech đòi hỏi nhiệt độ bảo quản cực lạnh tới âm 70 độ C. Do đó chúng tôi phải thiết kế những thùng chứa đặc biệt cùng với đá khô để bảo quản vaccine trong thời gian lên đến 15 ngày.
Công ty cung cấp giải pháp và sản phẩm cách nhiệt VAQTech của Đức hiện đã nhận được khoảng 30 đơn đặt hàng từ các đối tác trên khắp thế giới để sản xuất thiết bị bảo quản vaccine ngừa COVID-19.
Còn đây là những chiếc tủ cấp đông siêu lạnh do tập đoàn Binder của Đức sản xuất.
Những chiếc tủ cấp đông này có thể giữ lạnh tới âm 90 độ C.
Vaccine được điều chế theo công nghệ mới mRNA đều có yêu cầu bảo quản ở nhiệt độ cực lạnh.
Trong trường hợp bị mất điện thì chất lượng vaccine vẫn được bảo đảm an toàn trong 24 giờ.
Ngoài ra, tủ cũng có chế độ tự điều chỉnh nhiệt độ và độ ẩm để thích ứng với môi trường bên ngoài.
Binder, nhà sản xuất thiết bị tủ vi khí hậu lớn nhất thế giới, hiện đang phải vận hành hết công suất.
3 tháng qua thì chúng tôi phải liên tục mở rộng sản xuất, còn trong vài tuần gần đây thì sản lượng phải tăng gấp 3 lần do nhu cầu về thiết bị chuyên dụng để bảo quản vaccine.
Nhiệt độ truyền thống để bảo quản vaccine thông thường là từ 2 đến 8 độ C và trong vòng 30 ngày, tức là bạn chỉ cần một chiếc tủ lạnh gia đình.
Trong khi đó, hầu hết các vaccine ngừa COVID-19 tiềm năng hiện nay được sản xuất theo phương pháp cung cấp các chỉ dẫn di truyền để tạo nên kháng nguyên trực tiếp vào tế bào.
Hay còn gọi là mRNA, lại có nhược điểm là phải bảo quản trong nhiệt độ tối thiểu là âm 70 độ C và trong vòng 10 ngày như vaccine do Pfizer và BioNTech bào chế.
Đây chính là thách thức đối với các nhà sản xuất thiết bị giữ lạnh trên thế giới, bởi chưa bao giờ họ phải sản xuất những chiếc tủ siêu lạnh và với số lượng lớn như bây giờ.
Thêm một vấn đề nữa là hiện tại phần lớn khâu vận chuyển thuộc về những đơn vị ngoài ngành y tế và thực phẩm như UPS, FedEx hay DHL.
Họ có hệ thống tủ đông thường dùng để đưa thực phẩm, vật tư y tế và kinh nghiệm phân phối vaccine cho các bệnh khác như cúm mùa.
Thậm chí các hãng này đều có những nhà kho đông lạnh có thể lưu trữ hàng trăm triệu liều vaccine ở nhiệt độ cực lạnh.
Tuy nhiên, các hãng này hiện đều đang phải tích cực bổ sung tủ đông lạnh ở mức âm 80 độ C.
Các hãng vận tải hàng không thì giờ cũng có thêm một nhiệm vụ khó khăn là vận chuyển vaccine.
Vaccine càng lạnh càng cần bảo quản kỹ, do vậy cũng khó vận chuyển hơn.
Trước hết chúng tôi phải chuẩn bị một kho chứa đặc biệt dành riêng để lưu giữ hàng hóa y tế siêu lạnh.
Chúng tôi phải tính toán rất kỹ số lượng các container có thể lưu giữ và vận chuyển bởi vì mỗi chuyến bay.
Chỉ có thể vận chuyển một số lượng container đá khô nhất định mà thôi.
Nguyên nhân là bởi đá khô thải ra nhiều khí CO2 có thể gây nguy hiểm cho phi hành đoàn.
Tuy nhiên, các hãng hàng không đều đang sẵn sàng cho nhiệm vụ vận chuyển vaccine.
Bởi chuyện vaccine ngừa COVID-19 được cấp phép là chuyện trong nay mai và ngay lập tức sau đó.
Nhu cầu phân phối vaccine sẽ rất lớn và tăng nhanh.
Mắt xích lớn cuối cùng nhưng là phần khó nhất trong chuỗi cung ứng vaccine là việc triển khai tiêm phòng quy mô tại cơ sở.
Trước thông tin về việc chính phủ Mỹ sẽ triển khai tiêm vaccine ngừa COVID-19 từ cuối tháng 12 này.
Một số bang đã kịp thời công bố chi tiết chương trình tiêm.
Nhân viên y tế tại các địa điểm tiêm đã được đào tạo nghiệp vụ, sẵn sàng tiếp cận với vaccine mới.
Các cơ sở tiêm cũng gấp rút bổ sung tủ bảo quản, ống tiêm, kim tiêm và những vật tư cần thiết khác.
Tuy nhiên, không phải tất cả các cơ sở tiêm đều đã sẵn sàng cho việc này.
Các cơ sở y tế bang và địa phương đang rất lo.
Ngại về việc triển khai tiêm vaccine như thế nào.
Chẳng hạn như quy trình bảo quản, kỹ thuật tiêm và theo dõi lịch trình tiêm.
Kêu gọi người dân tới tiêm như thế nào hay nhóm đối tượng nào sẽ được tiêm trước.
Chúng tôi đã chủ động chuẩn bị cho những vấn đề này từ cách đây 2 tháng.
Tổ chức Y tế Thế giới cũng cảnh báo khi triển vọng sớm có được vaccine ngừa COVID-19 đã rõ ràng.
Các nguồn thông tin giả và sai lệch có thể gây tổn hại cho các chương trình tiêm chủng cũng xuất hiện dày hơn.
Điều này đang cản trở thế giới nhanh chóng chấm dứt cuộc khủng hoảng đại dịch hiện nay.
Và thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin GMT +7 tối nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Thân ái chào tạm biệt.